Hơn 6 năm thành lập và đi vào hoạt động, làng nghề Hơ No tổ dân phố số 2, phường Lê Lợi, thành phố Kon Tum đã thu hút hàng trăm hộ dân làm các nghề truyền thống như là nghề mộc, nghề rèn, cơ khí và hoạt động.
Tuy nhiên, do đầu tư thiếu đồng bộ hạ tầng giao thông, điện chiếu sáng trong khu làng nghề đến nay vẫn chưa được hoàn thiện, đã khiến cho công việc sản xuất kinh doanh của người dân gặp nhiều khó khăn.
Tại hai trục đường chính N52 và N54, ở khu vực làng nghề Hơ No có hơn 50 cơ sở sản xuất kinh doanh.
Theo quy hoạch, trục đường này được thảm nhựa hoặc bê tông xi măng, nhưng thực tế sau 6 năm đi vào hoạt động vẫn là đường đất, không có hệ thống cống rãnh thoát nước nên vào mùa mưa đường lầy lội như ao hồ, không chỉ gây khó khăn cho việc đi lại và vận chuyển hàng hóa mà còn tạo nên cảm giác nhếch nhác, thiếu mỹ quan của một làng nghề. Này thì các anh cũng thấy đấy đấy.

tại hai trục đường chính n năm mươi hai và n năm mươi bốn ở khu vực làng nghề n năm mươi bốn ở khu vực làng nghề hano có hơn năm mươi cơ sở sản xuất kinh doanh nhưng thực tế sau sáu năm đi vào mùa mưa đường